Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, dư luận nóng lên về việc cấp phép các dự án nạo vét đường thủy, khơi thông luồng lạch và tận thu sản phẩm.
Việc khơi thông luồng lạch là cần thiết để bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện đường thủy.
Tuy nhiên, do trong quá trình triển khai dự án đã xảy ra việc lợi dụng thực hiện dự án để khai thác cát trái phép, gây bức xúc cho nhân dân.
Nói cách khác, tình trạng cát tặc được hợp thức hóa dưới dạng các dự án nạo vét duy tu luồng đường thủy nội địa được cấp phép với chiếc gậy pháp lý trong tay.
Nhiều doanh nghiệp ngang nhiên hút cát ngày đêm, mặc cho chính quyền địa phương và người dân bức xúc, dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Xã Đức Bác, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Từng mảng ruộng lớn của người dân dùng để canh tác hoa màu bị những chiếc gầu múc cát tác động đổ xuống lòng sông.
Các tàu hút cát đã khai thác cát cả ngày lẫn đêm, gây sạt lở đất sản xuất, ảnh hưởng đến đời sống của người dân, buộc người dân phải tập trung phản đối, xua đuổi tàu.
Nhiều cuộc đụng độ giữa doanh nghiệp và người dân đã xảy ra.
Bãi bồi thôn Trung Kiên, xã Đôn Nhân, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bãi bồi rộng hàng trăm hecta được người dân nơi đây trồng ngô bao đời nay đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Theo người dân thì khoảng 1/3 bãi bồi bị sạt lở và nguyên nhân là do những chiếc tàu hút cát kia hút cả ngày lẫn đêm.
Bờ kè đá để bảo vệ đê này được hoàn thành cách đây vài năm, nhưng đến nay đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương tiếp tục gánh những khoản kinh phí để kè lại bờ đá. Nhưng việc những bờ kè này tồn tại được bao lâu thì không ai dám chắc.
Vì những chiếc tàu kia vẫn hoạt động hút cát đêm ngày.
Tình trạng thực tế của địa bàn thôn chúng tôi là quá nguy hiểm rồi.
Đất sạt lở ảnh hưởng đến hoa màu mùa màng, thậm chí còn ảnh hưởng đến cả các ngôi nhà trong ven đê.
Tôi đề nghị các cấp các ngành có trách nhiệm can thiệp vào giúp đỡ dân chúng tôi.
Để chúng tôi được yên lành, tránh tình trạng là gây nguy hiểm bởi vì là dân chúng tôi là gần đê.
Đất này là đất của chúng tôi mà đã từ những năm tôi năm nay là 77 tuổi, nhưng mà từ những năm tôi còn nhỏ tôi đã ra đây làm cỏ, làm canh tác với bố của mẹ tôi.
Mà cái đất này không bao giờ mất, mà bây giờ các anh ấy đè vào để khai thác cát, chúng tôi mất hết cái đất cát ở đây, mà con cái chúng tôi cũng không có điều kiện làm ăn.
Có những lúc là ngô rơi xuống lả tả.
Được ăn rồi.
Như ông vừa nãy nói là hỏi tỉnh, tỉnh bảo là ký giấy phép là nạo vét.
Bọn em đi là từ xã.
Về hỏi trưởng thôn là bảo là dân có đất dân giữ.
Vừa rồi là như công ty vào thỏa thuận với nhân dân là có mỗi khẩu 9 mét thôi.
Trưởng thôn bảo như vậy.
Dân nào, nhà hộ nào lấy, lấy không lấy là mất.
Thế đâm ra dân nó quá ức chế.
Doanh nghiệp hút cát làm sạt lở bãi bồi và.

Bức xúc của người dân sở tại.
Khoảng chừng vài tháng trở lại đây.
Người dân trong ngôi làng ven sông này vẫn phải thường xuyên cắt cử nhóm từ 5 đến 7 người.
Túc trực bờ sông bất kể ngày đêm.
Hễ phát hiện tàu khai thác cát đến gần bờ là lập tức dân làng hò nhau xua đuổi.
Va chạm có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Dẫn tới an ninh trật tự tại khu vực này luôn đặt trong tình trạng báo động.
Người dân báo với chính quyền địa phương.
Nhưng khi kiểm tra những doanh nghiệp này đều có giấy phép nạo vét đường thủy.
Sản phẩm nên không thể xử lý.
Cuộc chiến giữa người dân nơi đây và các doanh nghiệp khai thác cát là chưa có hồi kết. Gây thiệt hại rất nhiều cho nhà nước vì cát tặc ăn cắp đưa đi bán, thế nhà nước lại phải đưa tiền kè vào đây, có không? Mà dân mất đất, thế là bác bảo làm thế nào? Cho nên dân chúng tôi bức xúc. Dòng sông như thế, thế mà cuối cùng các anh trông đây là nó lấy vào chúng tôi là đến hàng mấy trăm mét chiều dài.
Từ đây vào trong mặt đất quá đau xót đối với dân chúng tôi đã nhiều năm sống chôn rau cắt rốn ở đây để tìm miếng ăn, mưu cơ cuộc sống ở đây mà nó đe vào nó cứ lấy, dân tôi lại càng bức xúc. Dư luận đặt câu hỏi về việc cấp phép một dự án nạo vét luồng lạch trên diện rộng có thực sự cần thiết.
Điều này cần các cơ quan chức năng sớm vào cuộc làm rõ.
Và đưa ra ánh sáng những doanh nghiệp núp bóng giấy phép nạo vét đường thủy.
Khơi thông luồng lạch và tận thu sản phẩm để khai thác cát gây ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Các cái dự án nạo vét luồng đường thủy nội địa.
Trên địa bàn Vĩnh Phúc thì hiện nay địa bàn Vĩnh Phúc tôi có tuyến sông Hồng và tuyến sông Lô.
Thì có hiện có cục đường thủy có cấp giấy phép nạo vét luồng.
Hai cái tuyến này thì do đường thủy cục Đường thủy nội địa quản lý chứ không phải là địa phương.
Thì nó là tuyến đường thủy nội địa quốc gia.
Thế cho nên cái việc cấp phép thì do Cục Đường thủy nội địa cấp.
Và cái phân luồng, nạo vét luồng nào, lý trình km bao nhiêu và tận thu bao nhiêu sản phẩm.
Thì cái này là do dự án của Cục Đường thủy cấp.
Thế nên với cái vai trò của giao thông địa phương thì khi có các cái dự án này.
Nếu như thông qua địa phương, thông qua tỉnh thì Ủy ban tỉnh có thể giao cho các sở ban ngành.
Giám sát theo cái chương trình của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam yêu cầu.
Thế nhưng ở đây cái việc phối hợp giữa các cái đơn vị mà được cấp nạo vét đường thủy nội địa.
Với địa phương thì tôi cho là có những chỗ mà nó chưa được tốt.
Việc nạo vét hệ thống này có tác động, tuy nhiên cái việc sạt lở bờ sông, ổn định.
Bờ sông và hệ thống đê kè thì có nhiều nguyên nhân xảy ra.
Nguyên nhân thứ nhất là việc điều tiết của hệ thống thủy điện cho phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Thì làm dao động nước cũng là một nguyên nhân.
Nguyên nhân nữa là nguyên nhân có sự tác động việc khai thác, nạo vét luồng lạch với dòng sông.
Cái việc nạo vét luồng sông này thì cũng có ảnh hưởng đến ổn định bờ sông.
Gây sạt lở một số vị trí như ở Bạch Liêu.
Để làm cho sạt lở một số vị trí đất mất đất nông nghiệp.
Mới đây, tỉnh Bắc Ninh đã đề nghị.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an vào cuộc điều tra làm rõ các cá nhân từ trung ương đến địa phương.
Đứng sau bảo kê, đe dọa cán bộ chuyên môn, lãnh đạo sở ngành và chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Bắc Ninh.
Làm sự việc ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Trước đó, Ủy ban dân tỉnh Bắc Ninh đã đề nghị dừng một dự án nạo vét khơi thông luồng đường thủy nội địa.
Kết hợp tận thu sản phẩm trên sông Cầu.
Vì cho rằng trong quá trình làm dự án đã xảy ra tình trạng hút cát trái phép.
Dẫn tới bãi bờ sông bị sạt lở, gây ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Và khiến tỉnh Bắc Ninh phải chi hàng chục tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tỉnh Vĩnh Phúc cũng không ngoại lệ khi các bờ kè này tiêu tốn ngân sách của tỉnh hàng chục tỷ đồng.
Và đang có nguy cơ bị cuốn xuống lòng sông.
Có thể người ta khai thác theo cái giấy phép của cục đường thủy.
Thì các cơ quan chức năng địa phương có thể biết chậm hoặc không biết.
Hoặc là có thể người ta không cho biết là rất khó.
Cục Đường thủy Nội địa cũng có những văn bản đề nghị địa phương giám sát.
Nhưng cái việc giám sát như thế nào thì chúng tôi phối hợp các ngành với nhau để giám sát này.
Ai chủ trì và ai đứng ra chỉ đạo việc giám sát này.
Thì đây là có những lúc mà các cơ quan chức năng trên địa phương.
Cũng rất khó khăn trong việc giám sát này.
Chính trước tình trạng này thì Ủy ban tỉnh đã có văn bản.
Đình chỉ dừng việc khai thác nạo vét luồng lạch từ tháng 1 năm 2017 đến nay.
Thì nay đến nay trên địa bàn cũng đã dừng tất cả hoạt động nạo vét luật lệ.
Theo cái đường thủy nội địa.
Ngoài ra, phần lớn các tàu vào mỏ hút cát đều không yêu cầu doanh nghiệp lấy hóa đơn.
Hoặc có lấy thì chủ mỏ hạn chế tối đa việc xuất hóa đơn.
Đồng nghĩa với việc tài nguyên đang bị các doanh nghiệp khai thác vô tội vạ.
Không ai kiểm soát được.
Qua đó chúng ta thấy một thực trạng, giấy phép nạo vét đường thủy, khơi thông luồng lạch.
Và tận thu sản phẩm chỉ là chiếc gậy pháp lý để họ đối phó với ngành thuế.
Đối phó với chính quyền quản lý.
Trên thực tế, hàng ngày họ vẫn bán cát tận chân mỏ.
Thuyền vẫn cứ ăn cát vô tư và doanh nghiệp tính khối lấy tiền.
Thực trạng đó diễn ra lâu nay dẫn tới tài nguyên thất thoát.
Nhà nước thất thu thuế, người dân mất ruộng.
Trong khi đó, tiền thì chạy vào túi một số nhóm người.
Câu hỏi đã rõ, nhưng đến nay các cấp các ngành vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Vì vậy, cuộc chiến cát tặc vẫn còn tiếp diễn tại nhiều địa phương.
hình ảnh vừa rồi cũng đáng nhớ
Cũng đã khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.